Tại thành phố Hải Phòng, Quân chủng Hải quân đã tổ chức giao lưu truyền thống kỷ niệm.
55 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh trên biển, 23 tháng 10 năm 1961, 23 tháng 10 năm 2015.
Dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong suốt 15 năm làm nhiệm vụ vận tải chiến lược quân sự biển.
Từ năm 1961 đến năm 1975.
Đoàn 125 Hải quân đã huy động 1.879 lượt tàu thuyền.
Vận chuyển hơn 150.000 tấn vũ khí, trang bị kỹ thuật, thuốc chữa bệnh.
Và hơn 80.000 cán bộ, chiến sĩ từ miền Bắc vào miền Nam.
Chiến đấu hàng trăm trận với máy bay, tàu chiến của Mỹ ngụy.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Lịch sử của đoàn 125 là trang trói lọi của lịch sử Hải quân Việt Nam.
Một sự kết hợp sáng tạo của nhân dân.
Tầm nhìn xa của Đảng, thắng lợi của con đường Hồ Chí Minh trên biển.
Là thắng lợi của sự hy sinh gian khổ, thắng lợi của tinh thần đoàn kết.
Hiệp đồng chiến đấu, mưu trí dũng cảm, sáng tạo.
Chấp nhận mọi hy sinh gian khổ của nhiều lực lượng.
Trong đó, quan trọng là trực tiếp cán bộ, chiến sĩ đi trên các chuyến tàu không số.
Và lực lượng của các đơn vị bến bãi ven biển.
Tại buổi giao lưu, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đã trao tặng bức chướng cho hội truyền thống đường Hồ Chí Minh trên biển.
Nhân kỷ niệm 55 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh trên biển.